Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang cùng các đơn vị có liên quan vừa tổ chức họp báo thông tin kết quả nguyên nhân gây ra vụ ngộ độc sữa xảy ra hôm 27 tháng 10 vừa qua tại hai trường tiểu học Lái Hiếu và Nguyễn Hiền ở thị xã Ngã Bảy.
Theo báo cáo kết quả kiểm nghiệm của cơ quan chức năng cho thấy, mẫu sữa và mẫu chất nôn của học sinh có dương tính vi sinh và vi khuẩn Staphylococcus aureus, một loại vi khuẩn cầu vàng sống trong đất, trong nước, gây ghẻ lở ngoài da. Nếu bị nhiễm nhiều sẽ gây ngộ độc thực phẩm qua đường uống và đường tiêu hóa.
Từ đó, cơ quan chức năng kết luận vụ ngộ độc thực phẩm qua đường sữa tại hai trường tiểu học nói trên là do uống thức uống của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ quảng cáo MC pha chế không tuân thủ.
Các điều kiện bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đây là loại sữa được công ty trách nhiệm hữu hạn Nestle Việt Nam ủy quyền cho công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ quảng cáo MC cấp phát sữa pha sẵn giữa sữa Milo và sữa đặc có đường nhãn hiệu Ngôi sao Phương Nam cho học sinh uống miễn phí.
Trên cơ sở đó, Ubnd tỉnh đề nghị Sở Y tế Hậu Giang kiến nghị Cục An toàn thực phẩm xử phạt vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm theo quy định.
Đồng thời đình chỉ hoạt động của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ quảng cáo MC về việc pha chế thức uống cấp phát cho học sinh các trường tiểu học trên địa bàn tỉnh Hậu Giang cho đến khi khắc phục các hậu quả.
Buộc công ty này chịu mọi chi phí cho việc xử lý ngộ độc thực phẩm, xét nghiệm mẫu, khám, điều trị người bị ngộ độc thực phẩm và các chi phí khác có liên quan.